Một người đã cưu mang, dìu dắt mình, cho mình tương lai tươi sáng, vô ăn vô lo, thế mà mẹ mình bị hàm oan, chưa một lần nào lên tiếng an ủi bênh vực mẹ, Mỹ Lệ nhắc nhở.
Ngoài những lời khẳng định trên, ca sĩ Mỹ Lệ còn dành cho Phi Nhung sự ngưỡng mộ đặc biệt.
Trong mắt của Mỹ Lệ, Phi Nhung là con người đáng yêu, lương thiện.
Cũng có lẽ đó nên cố ca sĩ nhận nuôi vài chục đứa trẻ mà không lường được việc nhận nuôi con phức tạp như thế nào.
Tôi nuôi có ba đứa con mà còn phải bỏ sự nghiệp hát hò để dồn hết thời gian cho con còn không đủ.
Trong khi cô ấy nuôi bao nhiêu con nuôi, vừa làm mẹ vừa làm cha, phải nai lưng ra cày show, bán quán ăn để kiếm tiền bục mặt nuôi con.
Tôi thấy mình quá nhỏ bé trước bà mẹ vĩ đại này.
Mỹ Lệ thẳng thắn.
Những tưởng quản lý của Phi Nhung đã tất toán cát xê của Hồ Văn Cường.
Thêm 500 triệu tiền mà nữ ca sĩ hứa lúc còn sống sẽ tặng khi con trai nuôi ra riêng.
Về phần tiền thưởng 200 triệu của Hồ Văn Cường lúc đoạt giải thần tượng âm nhạc nhí.
Sau khi trừ thuế đã được công bố là do mẹ của nam ca sĩ gửi tiết kiệm từ lâu.
Nhưng sóng gió thì chưa dừng lại.
Dân mạng bất ngờ tràn vào Facebook cá nhân của quản lý Phi Nhung, la ó, bày tỏ sự không hài lòng với kết quả này.
Dân tình tranh cãi ầm ĩ, thậm chí khẩu chiến qua lại về việc số tiền được trao cho Hồ Văn Cường đã hợp lý hay chưa.
Việc Hồ Văn Cường bị chấm dứt hoạt động nghệ thuật với quản lý và công ty chủ quản ngay sau khi tiền cát xê được trả.
Gửi lại toàn bộ tài khoản mạng xã hội fanpage, trang cá nhân trên Facebook, kênh YouTube cũng khiến quản lý chịu chỉ trích nặng nề.
Nhiều thuyết âm mưu, những câu chuyện nghe hóng vỉa hè cũng được dân mạng chia sẻ để củng cố quan điểm của mình.
Sốc hơn, không ít người còn đem hình dáng, phong cách ăn mặc của quản lý Phi Nhung ra để miệt thị.
Điều này đã tạo ra một bãi chiến trường trên mạng xã hội.
Nhiều người đã năn nỉ những người dùng mạng khác hãy dừng hành vi xấu xí này lại.
Tôn trọng những bài đăng có hình ảnh của Phi Nhung cũng như tôn trọng thỏa thuận cuối cùng giữa hai bên.
Việc tấn công cá nhân quản lý Phi Nhung cũng vô lý, hệt như việc gia đình Hồ Văn Cường bị chỉ trích trong lùm xùm tiền bạc này vậy.
Nội tình uẩn khúc bên trong câu chuyện của các bên, chỉ người trong cuộc mới hiểu.
Những người quan tâm có thể bình luận, nhưng để trở thành một cuộc tấn công thì rất không nên.
Đặc biệt đến thời điểm này.
Đám tang của cố ca sĩ Phi Nhung, người thân thiết với cả gia đình Hồ Văn Cường và quản lý, vẫn chưa được cử hành.
Trước đó, sau khi tất toán số tiền cát xê cho Hồ Văn Cường vào buổi chiều.
Diễm Phạm đã đăng tải bức ảnh tươi cười bên ca sĩ Phi Nhung lúc sinh thời cùng dòng chia sẻ nhiều ẩn ý.
Giải quyết xong mọi việc theo đúng cái tình, mình có thể không thắng nhưng thua thắng giờ không còn quan trọng nữa.
Quan trọng hơn là sống và làm theo cái tâm. Đúng cách của bạn vẫn làm, mỉm cười, đi chơi nha.
Sau đó dòng trạng thái và hình ảnh công khai này cũng được ẩn đi khỏi dòng thời gian.
Dân tình vẫn đang bàn tán rôm rả xung quanh câu chuyện tiền nong của Hồ Văn Cường.
Và để lại nhiều dấu vết trên trang cá nhân quản lý cố ca sĩ Phi Nhung.
Tuy nhiên, trên mạng xuất hiện một bài viết liên quan đến việc dự đoán doanh thu từ kênh YouTube mang tên Hồ Văn Cường.
Lại khiến cho dân tình dần dần truyền tay nhau về thu nhập khủng kiếm từ kênh YouTube Hồ Văn Cường.
Cụ thể, dựa trên thống kê từ trang Social Blade trong khoảng thời gian thực.
Từ ngày 10 tháng 10 đến ngày 11 tháng 10 năm 2021.
Trong vòng 48 giờ thì kênh YouTube của Hồ Văn Cường đang có khoảng 800.000 view với 311.000 lượt đăng ký.
Từ khi bắt đầu có vụ ồn ào liên quan tới Hồ Văn Cường, khoảng từ mùng 10 tháng 6 năm 2021 đến nay.
View một ngày tăng gấp nhiều lần so với những ngày trước, lượng người subscribe tăng liên tục tăng.
Được biết, kênh này mỗi ngày đang kiếm trung bình từ 477 đến 7.000 đô la một ngày.
Tương đương 10 triệu đến 161 triệu đồng một ngày.
Mỗi tháng ước tính doanh thu trên kênh YouTube Hồ Văn Cường cũng ở mức 2.000 đến 32.000 đô la.
Ước tính khoảng 46 triệu đến 736 triệu một tháng.
Một năm ước tính 24.500 đến 392.000 đô la một năm, tương đương với 563 triệu đến 9 tỷ một năm.
Social Blade là một trang web theo dõi, thống kê và phân tích các trang mạng xã hội, trong đó có YouTube.
Trang web này là bên thứ ba hoạt động độc lập.
Chỉ là thu thập thông tin từ những gì mà YouTube thể hiện cho người xem.
Thấy còn những yếu tố chính xác như là doanh thu thì chỉ có quản trị kênh và YouTube biết được.
Thông tin từ trang web này chỉ mang tính khách quan, đánh giá về lượt đăng ký trang và view.
Chứ không thể đánh giá chính xác về doanh thu.
Con số doanh thu mà Social Blade thống kê bằng thuật toán của riêng trang web.
Dựa trên số liệu về view, lượt đăng ký và cách bật kiếm tiền từ kênh YouTube.
Con số này chỉ mang tính dự đoán, tham khảo chứ hoàn toàn không phải là con số chính xác.
Hiểu một cách nôm na, số người xem theo dõi quảng cáo trên sản phẩm do bạn thực hiện mới quyết định số tiền mà bạn nhận được.
Nghĩa là việc bạn được trả bao nhiêu tiền từ 1.000 view còn phụ thuộc vào số người xem click vào quảng cáo và thị trường video bạn cung cấp.
Do đó, dù số lượt xem có thể xấp xỉ nhau, số tiền thu được từ các kênh YouTube vẫn có thể có sự khác biệt, chênh lệch.
Xin được tiếp tục với những lùm xùm liên quan đến việc trao lại sổ tiết kiệm cho mẹ ruột Hồ Văn Cường.
Mới đây, chiều 11 tháng 10, ekip Phi Nhung đã hoàn tất việc trao trả lại toàn bộ số tiền thưởng, tiền cát xê đi hát của Hồ Văn Cường trong những năm qua.
Trong đó, quản lý của Phi Nhung cho biết số tiền thưởng quán quân giọng hát Việt nhí 2016 của Hồ Văn Cường là 180 triệu đồng.
Sau khi trừ thuế đã được mẹ ruột nam ca sĩ gửi sổ tiết kiệm ngân hàng và tự quản lý.
Tuy nhiên, cộng đồng mạng đã nhanh chóng soi ra cuốn sổ tiết kiệm mà mẹ ruột Hồ Văn Cường cầm trong clip là mẫu sổ mới phát hành gần đây.
Còn mẫu sổ tiết kiệm năm 2016 của ngân hàng này có thiết kế khác.
Điều này làm rộ nghi vấn ekip Phi Nhung đã không hoàn toàn thành thật trong việc đưa thông tin về tiền bạc của Hồ Văn Cường.
Tuy nhiên, một số dân mạng cũng phân tích thêm trường hợp sổ tiết kiệm của mẹ Hồ Văn Cường đã làm từ lâu.
Nhưng nếu muốn thay đổi hình thức gửi dài hạn thành ngắn hạn hoặc nếu muốn nộp thêm tiền vào thì có thể ngân hàng đã đổi thành cuốn sổ mới.
Ngoài ra, một netizen khác cũng chụp hẳn hình minh họa cho thấy.
Cuốn sổ tiết kiệm của mình từ năm 2020, sở hữu số sổ có đầu 0344XX.
Trong khi cuốn sổ của mẹ nam ca sĩ theo lý được gửi từ năm 2016 lại có đầu là 0395 XXX.
Điều này chứng tỏ sổ tiết kiệm mà mẹ Hồ Văn Cường giữ đã được lập sau sổ tiết kiệm của netizen kia, tức là từ 2020 đổ lại đây.
Một số người cũng chỉ ra lúc mẹ Hồ Văn Cường nhận tiền và quay clip cầm sổ tiết kiệm là hai thời điểm khác nhau.
Dựa vào chi tiết chiếc áo mà bà mặc ở hai nơi không phải là một.
Vì vậy cũng có thể xảy ra trường hợp sau khi nhận 500 triệu đồng từ ekip Phi Nhung.
Mẹ Hồ Văn Cường đã nộp thêm vào tài khoản tiết kiệm và được ngân hàng cấp một cuốn sổ mới.
Trước phát hiện này, dân tình tiếp tục chia làm nhiều luồng ý kiến.
Một bên đề nghị quản lý Phi Nhung lên tiếng làm rõ mọi uẩn khúc.
Cũng như mâu thuẫn trong lời nói về số tiền đã giữ của Hồ Văn Cường nói chung và số tiền thưởng 200 triệu nói riêng.
Một bên thì cho rằng.
Tùy ngân hàng mà đến thời gian đáo hạn sẽ phải đổi sổ.
Nên rất có thể trường hợp của mẹ Hồ Văn Cường cũng là như thế.
Bình luận của cư dân mạng.
Tui cũng gửi tiết kiệm, đáo hạn là đổi sổ mới mà mấy bạn, không biết ngân hàng này thì sao.
Bà con soi ác thiệt, bái phục.
Cuốn sổ giữ 6 năm còn mới cóng luôn, ngộ hen, mới còn hơn là mới làm nữa.
Căn bản là lời quản lý quá nhiều mâu thuẫn luôn ấy.
Mâu thuẫn với chính những gì Phi Nhung nói trước khi qua đời nữa.
Thôi được rồi, sổ cũ hay mới thì cũng cầm 200 triệu trong tay rồi.
Được vậy là còn mừng, đào bới gì cho lắm.
Người trong cuộc còn chưa lên tiếng mà không biết netizen ngồi đây bàn tán làm gì.
Mong vụ này sớm kết thúc, Phi Nhung mất được an lòng mà em Cường cũng sớm ổn định cuộc sống.
Tiếp tục phát triển sự nghiệp.
Thưa quý vị, Phi Nhung nhắm mắt giữa những thị phi không đáng có.
Nhưng đối với khán giả Việt, giọng hát bông điên điển đã để lại một tuổi thơ và những dòng ký ức thật đẹp.
Dù thế nào giờ đây cô cũng đã về với vòng tay của con gái, trao trả nợ trần mà chẳng vướng bận gì.
Tâm nguyện cuối của cô cũng đã được quản lý hoàn thành.
Dù thế nào, giữa những lời thị phi, cô đã sống thật tử tế để nhiều khán giả bật khóc.
Khi nhắc về cuộc đời và sự ra đi đột ngột của Phi Nhung.
Hy vọng những lời đồn đoán, thuyết âm mưu đến đây xin dừng lại.
Cư dân mạng hãy trả lại bình yên cho Phi Nhung và cả gia đình Hồ Văn Cường.
Dù thế nào họ cũng đã có con đường và quyết định riêng.
Bạn nghĩ gì về những điều mà chúng tôi nói ở trên?
Xin hãy để lại bình luận ở bên dưới phần comment nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.